Mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu vừa triệt phá thành công một chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng.
Sùng A Giống ở bản Hủy Trạ 2, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là 40 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11, tại khu vực km 600.
Quốc lộ 4H hướng Pa Tần Mường Tè thuộc bản Trung Trải, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Sùng A Giống, thu giữ 40 bánh heroin.
Một xe máy và một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh, Giống khai nhận mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên sang Lai Châu, móc nối với các đối tượng ở Lai Châu.
Mang số ma túy trên bán qua biên giới, khi chưa kịp bán thì bị bắt giữ.
Đây là chuyên án thu giữ số heroin lớn nhất trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay.
Và ngay trong sáng nay ngày 29 tháng 11, đại diện lãnh đạo UBND tỉnh, huyện Sinh Hồ.
Ban giám đốc công an tỉnh Lai Châu đã đến biểu dương khen thưởng.
Và ghi nhận thành tích của các lực lượng tham gia phá án.
Sau 31 năm gây án giết người rồi bỏ trốn, đối tượng Lâm Thật Duy sinh năm 1955.
Trú tại ấp Tắc Gồng, xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ theo lệnh truy nã.
Theo hồ sơ vụ án vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 12 năm 1991.
Lâm Thật Duy đi đến quán gần nhà thuộc xã Tham Đôn để xem TV.
Trong lúc xem thì xảy ra mâu thuẫn và xô xát với một người đàn ông trú cùng xã.
Lúc này đối tượng Duy đã dùng dao đã mang theo trước đó.
đâm một nhát vào người này khiến nạn nhân tử vong sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, đối tượng Duy bỏ trốn sang Campuchia trong một thời gian dài.
qua công tác nắm bắt tình hình đến ngày hai mươi bảy tháng mười một
Khi phát hiện đối tượng Lâm Thật Duy đang ở thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thì lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chạy xin việc làm và nhận mua ô tô giá rẻ để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,3 tỷ đồng.
Cao Thị Thu Hà sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định để tạo lòng tin cho các nạn nhân.
Đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết với lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Hà đã lừa và chiếm đoạt 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra Hà còn tự xưng mình đang làm việc tại quân khu 4 và có nhiều mối quan hệ.
Có thể mua được xe ô tô giá rẻ hơn thị trường, bán ra từ 100 đến 200 triệu đồng một xe.
Do tin tưởng Hà nên ba bị hại trên địa bàn.
Các huyện Diễn Châu, Nghĩa Đàn đã chuyển 3 tỷ 470 triệu đồng để mua ô tô với giá rẻ hơn thị trường.
Tất cả số tiền chiếm đoạt của các bị hại Hà dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hải đoàn biên phòng 28 Bộ đội biên phòng đang tiến hành điều tra và làm rõ.
Về hành vi vận chuyển dầu điêu không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng tàu KG 96036 TS tỉnh Kiên Giang.